Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Dương Tuấn Ngọc.
Trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Dương Tấn Ngọc thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các bài viết.
Video clip có nội dung bóp méo tình hình thực tế, xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam và xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ liên quan, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Dương Tuấn Ngọc.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt thêm 3 đối tượng bị truy nã đặc biệt liên quan đến vụ khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Đến nay thì toàn bộ 6 đối tượng bị truy nã đặc biệt đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng gồm Y Khinh Niêng, Nay Dương và Y Hoan Eban.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ ba bị can bị truy nã đặc biệt.
Tại xã Ea Lê, huyện Ea Súp gồm Y Dũ Nie, Nay Yên và Nay Tam.
Cả 6 đối tượng đều liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh vào ngày 11 tháng 6 năm 2023 khiến 9 người chết và 2 người bị thương.
Sau một ngày ra quyết định truy nã về tội đào ngũ, bị can Nguyễn Trọng Huy đã bị công an.
Phường Tân An, thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Sau khi tại ngũ hơn một năm thì Nguyễn Trọng Huy cấp bậc binh nhất đã bỏ trốn vào ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Mặc dù đồng đội và chính quyền địa phương đã đến gia đình vận động viên.
Động viên kêu gọi nhiều lần nhưng không trở lại đơn vị.
Ngày 19 tháng 7, cơ quan điều tra hình sự khu vực 5 quân khu 7 đã ra quyết định truy nã.
Đối với Huy với tội danh đảo ngũ.
Trưa ngày 20 tháng 7, Huy bị bắt tại một tiệm sửa xe ở phường Tân An.
Hiện cơ quan điều tra đã đưa Huy về để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá rừng bằng hình thức đổ hóa chất vào các cây thông trên địa bàn hai xã Lộc Ngãi.
Và Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện tạm đình chỉ công tác.
Đối với chủ tịch.
Ủy ban nhân dân của hai xã trên để kiểm tra và xem xét làm rõ trách nhiệm.
Của tổ chức cá nhân theo quy định.
Trước đó chỉ chưa đầy một tháng, tại khoảnh 3 khoảnh 4 tiểu khu 613 xã Lộc Phú, lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Dambri quản lý bảo vệ và khoảnh 5 khoảnh 6 tiểu khu 614 xã Lộc Ngãi thuộc lâm phần do công ty cổ phần Hà Phong.
Quản lý bảo vệ nằm trên địa bàn hai xã Lộc Ngãi và Lộc Phú đã xảy ra các vụ đầu độc bức hại hơn 250 cây thông tự nhiên.
Hàng chục năm tuổi. Sau khi phát hiện, lực lượng chủ rừng đã cắt bỏ một phần thân cây bị khoan lỗ và đổ dầu nhớt.
Cứu cây nhưng khả năng sống sót khá thấp.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai. Cùng ngày, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can về hành vi nhận hối lộ để giải quyết cấp phiếu lý lịch tư pháp trái quy định, theo quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ Luật Hình sự và ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Quốc Hùng, sinh năm 1963, Giám đốc Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia; Lương Nhân Hòa, sinh năm 1978, Phó Giám đốc Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia; Nguyễn Đình Cảnh, sinh năm 1991, Phó trưởng phòng Hành chính Tổng hợp Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia. Ra quyết định khởi tố bị can về hành vi đưa hối lộ để được

Lý lịch tư pháp quốc gia.
Giấy phép lao động tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng.
Bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù. Bị cáo Trần Văn Dự, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản, bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù.
Bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Ở nhóm tội đưa hối lộ, bị cáo Vũ Thủy Dương, giám đốc công ty Lữ hành Việt, bị đề nghị từ 2 đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phạm Bá Sơn, nhân viên công ty xây dựng Thái Hòa và bị cáo Tào Đức Hiệp, giám đốc công ty công đoàn đường sắt bị đề nghị từ 18 đến 20 tháng tù cho hưởng án treo.
Ở nhóm tội môi giới hối lộ, bị cáo Trần Quốc Tuấn, giám đốc công ty thương mại và du lịch Việt Nam, bị đề nghị từ 2 đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an thành phố Hà Nội bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Đối với các bị cáo khác, do không có thêm tình tiết mới trong quá trình tranh luận.
Nên đại diện Viện Kiểm sát bảo lưu quan điểm như đã đề nghị trong quá trình luận tội.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Liên quan đến bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội, cựu tổ trưởng tổ 304 thuộc Tổng cục Quản lý Thị trường.
Theo Viện Kiểm sát, tổ 304 có quyền hạn giúp việc cho Tổng cục trưởng.
Tổng cục Quản lý thị trường.
Ngày mười tháng 7 năm 2020, sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện kho sách giả.
Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát đã liên hệ với Trần Hùng nhờ bỏ qua vụ việc.
Ngày 14 tháng 7 năm 2020, Nguyễn Duy Hải là lao động tự do được Thuận nhờ đưa 300 triệu đồng cho bị cáo Hùng để xin bỏ qua vụ việc.
Theo đại diện viện kiểm sát, bị cáo Hùng không thừa nhận việc nhận hối lộ.
Tuy nhiên, căn cứ thực nghiệm, tài liệu liên quan, bị cáo Trần Hùng phải chịu trách nhiệm về việc đã nhận hối lộ 300 triệu đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị mức án với bị cáo Trần Hùng từ 9 đến 10 năm tù về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra bị cáo Hùng còn phải nộp trả lại ngân sách 300 triệu đồng.
Vận chuyển trái phép 5 bánh heroin và trên 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến từ Điện Biên về Hà Nam tiêu thụ.
Nguyễn Cường Thắng chú tại huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam đã bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Công an huyện Lý Nhân phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang Thắng đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin, 10.149 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người phụ nữ không quen biết về bán kiếm lời.
Đáng chú ý, Thắng là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, chống người thi hành công vụ và một tiền sự về tội cố ý hủy hoại tài sản.
Đối tượng thường xuyên móc nối câu kết với các đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn các tỉnh Điện Biên, Sơn La để mua ma túy với số lượng lớn rồi vận chuyển về Hà Nam để bán.
Liên quan đến vụ tấn công hai trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, ngày 11 tháng 6.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh bắt 3 đối tượng truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Qua nhiều ngày kiên trì truy tìm, theo dõi, nắm tình hình, lực lượng công an huyện Chư Quynh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, truy đuổi và bắt gọn 3 đối tượng truy nã đặc biệt.
Đang lẩn trốn tại một khu đồi dãy vắng thuộc đồi Độc Lập, thôn Niết, xã Ea Tua, huyện Chư Quynh. Ba đối tượng gồm Y Kinh Liêng.
Chú huyện Krông Bông, Nay Dương, chú huyện Krông Búc, Ihuan Nieban, chú tại huyện Cư Mơ Ga. Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một khẩu súng AR-15, 115 viên đạn cùng một số tang vật chứng có liên quan trong quá trình các đối tượng lẩn trốn.
Với tinh thần quyết liệt, kiên trì, đến nay lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt hết 60 đối tượng truy nã, bắt hết 6 đối tượng truy nã đặc biệt liên quan trong vụ khủng bố, tấn công hai trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa qua.
Công an xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Trường, 19 tuổi, trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 7 tại một phòng trọ ở ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, đối tượng Trường đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực và vùng bụng của nạn nhân tên Quân, sau đó giật sợi dây chuyền trên cổ của anh Quân rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Hố Nai Ba đã triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Và phối hợp với người dân kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện. Đến chiều cùng ngày, đối tượng Trường đã bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục xử lý.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, từ 15 giờ hôm nay 21 tháng 7, giá xăng tăng từ 1.120 đến 1.295 đồng một lít.
Trong khi đó, giá dầu đồng loạt tăng từ 437 đến 884 đồng.
Tính từ đầu năm, giá xăng đã trải qua 20 lần điều chỉnh, trong đó có 11 lần tăng.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 tăng 1.220 đồng một lít lên 21.630 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 1.300 đồng một lít lên 22.790 đồng một lít.
Tương tự, giá dầu diesel tăng 890 đồng một lít lên 19.
giá dầu hỏa tăng tám trăm bảy mươi đồng một lít
Giá dầu hỏa tăng 870 đồng một lít lên 19.190 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 440 đồng một kg lên 15.725 đồng một kg.
Tại kỳ điều chỉnh này, Liên Bộ quyết định không trích lập quỹ bình ổn giá đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Và không chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.